Ngày 10 tháng 8, nước trên sông Krông Anna bất ngờ tăng cao, tràn qua thân đê bao Quảng Điền.
Gây ngập úng cánh đồng khoảng 1.000 hecta lúa vụ hè thu tại huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Trước tình hình nước dâng cao trong hai ngày mùng 10 và ngày 11 tháng 8, hàng trăm người dân ở huyện Krông Anna.
Đã chia nhau ra từng nhóm để đào đất, trở đất, gia cố lại những điểm đê thấp bị nước tràn.
Cùng với đó, lãnh đạo tỉnh Đắk Lắk đã huy động hàng chục xe công nông, máy xúc để hỗ trợ đắp đập.
Ngăn nước. Tuy nhiên, mực nước vẫn tiếp tục tràn qua đê, gây ngập lúa đang chuẩn bị cho thu hoạch.
Của người dân hai xã Quảng Điền và Bình Hòa, huyện Krông Ana. Nhiều khu vực nước đã dâng lên khoảng 1 mét.
Một số hộ dân vẫn đang cố gắng gặt lúa chạy lũ.